Trung tâm ứng cứu khẩn cấp máy tính Việt Nam phối hợp với Cục An toàn Thông tin tổ chức chương trình diễn tập.
Ứng cứu sự cố an toàn thông tin mạng toàn quốc năm 2018 với chủ đề Phòng chống tấn công có chủ đích.
APT vào hạ tầng thông tin quan trọng, với hơn 100 đội ứng cứu trên khắp toàn quốc tham gia diễn tập.
Chương trình diễn tập có quy mô lớn nhất từ trước tới nay.
Tấn công APT là loại tấn công mạng vô cùng nguy hiểm với các tấn công dai dẳng, phức tạp và tinh vi.
Năm 2018, hệ thống giám sát an toàn thông tin mạng quốc gia đặt tại VnCERT đã ghi nhận được gần 400 triệu sự kiện an toàn mạng.
Mô hình diễn tập dựa trên các tình huống mô phỏng đã được thực hiện qua nhiều năm cho thấy những hạn chế về hiệu quả.
Vì vậy, đây là lần đầu tiên VNCERT đưa ra mô hình diễn tập thực chiến hoàn toàn mới tại Việt Nam.
Nghĩa là các đội ứng cứu diễn tập thực hiện các phòng thủ, tấn công trực tiếp vào hệ thống thông tin đang hoạt động đã được khoanh vùng trước.
Cái điểm khác biệt ở đây là.
Chúng ta thấy rõ là khi tấn công APT thì trước đây chúng tôi tổ chức diễn tập tấn công chỉ trong một buổi.
Còn đợt này chúng ta sẽ diễn tập toàn quốc nhưng là đợt diễn tập trong 3 ngày liên tục.
Chúng ta có các quy tắc cho diễn tập.
Tức là những hành vi bị nghiêm cấm, những hành vi được cho phép.
Và những hệ thống thông tin mặc dù là hệ thống tin thực.
Nhưng chúng ta phải giới hạn.
Phạm vi, chúng ta khoanh vùng hệ thống để chúng ta có được một cái kinh nghiệm thực tế của việc tấn công cũng như của việc phòng thủ.
Với một cái diễn tập mang tính chất thực chiến như của VnCERT tổ chức lần này thì sẽ là quy mô rất là lớn.
Có công phu hơn rất nhiều và cái yêu cầu, cái sự cam kết và tham gia của các đối tác nó yêu cầu cao hơn rất nhiều.
Và với như vậy thì cũng thể hiện là cái độ đánh giá mức độ về an ninh bảo mật cũng như là cái trình độ của đội ngũ làm an ninh bảo mật.
Chính xác hơn rất nhiều.
Và như vậy thì tôi nghĩ là với cái đánh giá như vậy thì nó sẽ mang lại cái kết quả thực tế.
Cũng cho đội ngũ kỹ thuật cũng như là bên lãnh đạo của đơn vị.
Và đánh giá lại, nhìn nhận lại cái công tác đảm bảo an ninh thông tin cho các công trình trọng yếu của đơn vị mình.
Chúng ta đang chứng kiến các cuộc tấn công mạng có chủ đích nhắm mục tiêu vào các tổ chức với thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Mức độ nguy hiểm nghiêm trọng hơn và quy mô mở rộng hơn.
Đặc biệt, những thay đổi trong cơ sở hạ tầng.
Thông tin vào mô hình sử dụng công nghệ thông tin thời đại 4.0 đã phá vỡ các vành đai bảo mật truyền thống.
Tạo ra một môi trường giàu mục tiêu cho tin tặc.
Chính vì vậy, chương trình diễn tập an ninh mạng lần này là cơ hội để các cán bộ kỹ thuật được cập nhật tình hình.
Phương thức phòng chống tấn công APT, đảm bảo an toàn thông tin mạng, thực hành các kỹ năng, kiến thức của mình.
Và giải quyết những tình huống cụ thể để sẵn sàng ứng cứu các sự cố do tấn công APT gây ra đối với hạ tầng thông tin quan trọng quốc gia.